Sáng nay đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 15, nhiệm kỳ năm 2020.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Nội chính Trung ương đã tới tham dự đại hội.
Với tinh thần trách nhiệm cao, Đại hội đã tiến hành bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Sơn La khóa 15.
Bao gồm 53 đồng chí. Đại hội cũng đã lấy phiếu giới thiệu nhân sự Bí thư Tỉnh ủy Sơn La khóa 15.
Sau đó, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Sơn La khóa 15 đã họp phiên thứ nhất.
Đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Tiếp tục được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Sơn La khóa 15, nhiệm kỳ 2020.